Tiêu chí thủy lợi, cơ sở hạ tầng thương mại nông thôn, điện, lao động có việc làm thu nhập đều đạt 100%.
Và hơn hết là đã tập hợp và phát huy được sức mạnh của toàn đảng, toàn dân trong quá trình xây dựng.
Cái việc hiến đất hoa màu để làm đường, làm lộ.
Thì là nếu mà lợi tới vận động là các đảng viên này là đều là xung phong đi trước.
Để là rồi là bắt đầu tiếp tục là vận động nhân dân.
Cán bộ đảng viên thì từ xã xuống ấp thì về cái trong cái xây dựng nông thôn mới thì có cái sự là nhiệt tình, cái tinh thần và cái trách nhiệm của cán bộ đảng viên ngày được là nâng lên.
Từ đó thì giữa làm chính quyền địa phương và nhân dân ngày càng là gắn kết là chặt chẽ hơn.
Tuy đạt nhiều kết quả quan trọng, nhưng thực tế quá trình xây dựng nông thôn mới của Cờ Đỏ.
Cũng còn không ít khó khăn như lĩnh vực thương mại, dịch vụ, tiểu thủ công nghiệp chưa phát triển đồng bộ.
Công tác dạy nghề nông thôn chưa đạt hiệu quả cao, công tác xây dựng cảnh quan môi trường chưa liên tục đồng bộ.
Người dân tham gia bảo hiểm y tế chưa cao. Một số tiêu chí chưa mang tính bền vững như an ninh trật tự, môi trường.
Thì tiếp tục cái tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện theo 7 cái mục tiêu theo quyết định 1600 của Thủ tướng Chính phủ.
Rồi sự vận động tích cực các nguồn lực để mà xã hội hóa đầu tư các hạng mục công trình còn lại.
Đồng thời đó là tiếp tục thực hiện là các cái vốn đầu tư để nâng chất các cái tiêu chí như là lộ giao thông nông thôn.
Tiêu chí trường học, rồi là tiêu chí về cơ sở vật chất văn hóa, vân vân.
Thì huyện cũng sẽ được tiếp tục đầu tư để mà mình là nâng chất lên, là tiến tới xây dựng cái nông thôn mới nâng cao.
Góp phần cho là 9 trên 9 xã đạt là 19 tiêu chí.
Và lộ trình đó thì năm 2020 là huyện sẽ lên đó là huyện nông thôn mới.
Từ khi chương trình xây dựng nông thôn mới được phát động.
Cả thành phố Cần Thơ nói chung, quyện Cờ Đỏ nói riêng như bước vào một phong trào cách mạng mới.
Với kết quả đạt được.
Cùng những giải pháp mang tính quyết liệt, đồng bộ.
tin chắc từ đây đến năm hai nghìn hai mươi quyền cờ đỏ sẽ sớm hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới

đồng thời cũng góp phần phát triển toàn diện rút ngắn khoảng cách nông thôn thành thị ở địa phương

Đồng thời cũng góp phần phát triển toàn diện, rút ngắn khoảng cách nông thôn, thành thị ở địa.
từ khi chương trình xây dựng nông thôn mới được phát động